Trong khi một số tỉnh miền núi phía Bắc có đông người Mông sinh sống còn chưa tìm ra hướng khắc phục.
Thì tỉnh Yên Bái đã đi tiên phong trong việc vận động người dân ăn chung Tết Nguyên đán.
Chủ trương ăn chung một Tết này đã thu được nhiều kết quả đáng mừng.
Những mảnh ruộng để hoang trước vụ đông xuân như thế này là hình ảnh quen thuộc trong nhiều năm qua.
Ở xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bởi khoảng thời gian ăn Tết của người Mông khá dài, lại trùng vào thời gian chuẩn bị đất để gieo trồng.
Ăn Tết xong, bắt tay vào lao động sản xuất thì đã muộn thời vụ.
Dẫn đến năng suất thấp nên họ chỉ làm một vụ một năm, ảnh hưởng lớn đến kinh tế của địa phương.
Còn với học sinh, việc bỏ bê học hành cả tháng đã gây rất nhiều khó khăn cho giáo viên và nhà trường.
Càng khó hơn khi cha mẹ coi việc con em mình nghỉ học dài ngày để ăn Tết là điều bình thường.
Đó là câu chuyện ở tỉnh Hòa Bình và một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Còn ở tỉnh Yên Bái, mọi chuyện đã khác từ vài năm trở lại đây.
Khi Tỉnh ủy Yên Bái đề ra chủ trương vận động đồng bào người Mông ăn chung Tết Nguyên đán.
Thay đổi tập quán cả ngàn đời của một dân tộc là điều không hề dễ dàng.
Để bà con hiểu và ủng hộ cách làm mới, các cấp ủy chính quyền ở Yên Bái đã phát huy uy tín.
Vai trò của các già làng, trường dòng họ và các cán bộ người Mông ở cơ sở.
Ban đầu không phải ai cũng nghe đâu, nhiều người vẫn muốn ăn Tết riêng của người Mông.
Nhưng mình cứ chịu khó giải thích rồi mình làm trước trong họ nhà mình.
Thì dần dần bà con cũng nghe theo, nhà này làm theo, nhà kia cũng làm theo.
Với cách thuyết phục mưa dầm thấm lâu như vậy, cùng nỗ lực quyết tâm của các cấp ủy chính quyền.
Việc vận động thực hiện chủ trương ăn chung một Tết ở Yên Bái không còn mấy khó khăn nữa.
Khi bà con càng ngày càng thấy rõ những cái hay, cái lợi từ đây.
Huyện Mù Cang Chải là một trong những nơi thực hiện tốt chủ trương này.
Sau 5 năm triển khai cái vận động đồng bào ăn chung một Tết.
Cận Tết Nguyên Đán.
Thì chúng tôi cũng nhận thấy là được một cái ưu điểm.
Một là ăn chung một Tết thì tập trung cái thời gian trước đây ăn Tết trước.
Để chúng ta sản xuất đông xuân, để làm sao cho kịp trước khi Tết Nguyên đán.
Để dành thời gian tập trung.
Thứ hai là trước đây thì ăn một tiết trước thì học sinh.
Đồng bào đấy đi ăn đi học trong nghỉ Tết thì không còn Tết nữa.
Về chỉ.
Làm ruộng nương cùng với lại bà con gia đình thôi.
Bây giờ về chung với sum họp gia đình thì cùng bố mẹ gia đình ăn Tết cũng là rất là vui.
Một cái được thứ ba đó là ăn chung một Tết.
Thế thì dành thời gian lớn hơn trong vấn đề chi tiêu gia đình.
Vì trước đây là ăn hai Tết thì đồng bào cũng phải rong ruổi từ Tết này sang Tết khác.
Và chi tiêu rất lớn, hai Tết rất là lớn.
Thì các con đi học về là buộc là phải mổ lợn thêm.
Thì cũng rất lãng phí.
Bây giờ.
Ăn chung một Tết thì cũng tiết kiệm được rất nhiều.
Thật vậy, ở huyện Mù Cang Chải trước kia, người Mông còn ăn Tết dài ngày.
Hầu hết những thửa ruộng đều bị để hoang vì chẳng ai ngó ngàng đến.
Nay chỉ ăn một Tết Nguyên đán cùng đồng bào các dân tộc khác.
Bà con người Mông ở Mù Cang Chải đã có thời gian tập trung cho sản xuất nhiều hơn.
Trên mảnh đất này, giống cải dầu đã được gieo đúng thời vụ để kịp thu hạt chiết xuất tinh dầu cải.
Còn với chị em phụ nữ Mông, thay vì vất vả tất bật cả tháng phục vụ cho việc ăn uống linh đình như trước đây.
Thì bây giờ họ đã có thời gian để mải mê học chữ, học đọc để mở mang hiểu biết, biết tính toán làm ăn để kinh tế gia đình khấm khá lên.
Vào nhóm tên. Trong bảng. Bên dưới, tức là bên bảng bên dưới này đúng nhỉ? Bôi dầu. Bôi dầu. Tiêm. Tiêm. Uống.
Trước đây vào thời gian này, phụ nữ Mông chúng tôi phải làm rất nhiều việc.
Từ sáng sớm đến khuya.
Để phục vụ cho ăn chơi Tết.
Nay thì khác rồi, chúng tôi được đi học khi đã gieo xong hạt cây cải.
Phụ nữ chúng tôi được gặp nhau nhiều hơn, ít phải nấu rượu vì mọi người uống rượu ít đi rồi.
Tôi thích ăn chung một Tết với người Kinh, vừa tiết kiệm được tiền, vừa giữ được sức khỏe.
Để tạo sự chuyển biến trong nếp nghĩ, trong cách làm không phải là chuyện một sớm một chiều.
Khi mới bắt đầu thực hiện chủ trương vận động người Mông ăn chung một Tết.
Cũng có ý kiến băn khoăn liệu có làm mất đi bản sắc văn hóa của đồng bào Mông.
Nhưng trên thực tế, mọi phong tục tập quán của người Mông vẫn được duy trì.
Chỉ là lùi lại thời điểm để ăn chung Tết Nguyên đán nhằm giảm bớt thời gian đi lại.
Tiết kiệm chi phí, tập trung hơn cho sản xuất và học tập.
Có thể khẳng định đây là một chủ trương đúng, cách làm hay cần được nhân rộng.
Nhằm đem lại những lợi ích lâu dài, thiết thực cho đồng bào vùng cao.
Cộng với dân vận khéo để tạo nên sự đồng thuận trong nhân dân.
Ăn chung một Tết cùng cả nước, niềm vui đón xuân mới như được nhân đôi.
Tình thân gắn bó giữa các dân tộc anh em thêm khăng khít.